Đến chiều ngày 16 tháng 7, thành phố Cần Thơ đã có 94 ca mắc Covid-19.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, công an thành phố đã chỉ đạo công an các quận huyện.
Phối hợp với chính quyền địa phương tăng cường công tác tuần tra, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Ghi nhận trên địa bàn quận Ninh Kiều từ tối ngày 16 tháng 7.
Công an quận đã phân công lực lượng với 26 tổ tuần tra lưu động.
Kiểm tra việc thực hiện chỉ thị 16 tất cả các tuyến đường trên địa bàn quận.
Đối với tất cả phương tiện lưu thông trên đường, nhắc nhở và lập biên bản xứ phạt các trường hợp vi phạm.
Đến sáng ngày 17 tháng 7, Công an quận Ninh Kiều đã phát hiện 103 trường hợp vi phạm với các lỗi.
Như ra đường trong trường hợp không cần thiết, không đeo khẩu trang, không giữ khoảng cách theo quy định.
Tụ tập từ hai người trở lên, kinh doanh không đúng quy định.
Trong đó nhắc nhở 90 trường hợp, lập biên bản xứ phạt 13 trường hợp với số tiền 37 triệu đồng.
Công an các quận huyện, công an các phường xã tập trung làm tốt công tác tuyên truyền các quy định phòng chống dịch.
Giãn cách xã hội, thực hiện 5K của Bộ Y tế, chỉ đạo các phòng nghiệp vụ công an các địa phương.
Đảm bảo phối hợp với lực lượng y tế trong việc truy vết khoanh vùng những người liên quan.
Đảm bảo an ninh trực tự tại các khu vực cách ly phong tỏa và kiểm soát chặt chẽ.
Tại các chốt kiểm soát cơ ngõ vào thành phố để ngăn chặn.